Xá Yên Mỹ để giải quyết mâu thuẫn. Tại đây, nhóm của Diện cũng có khoảng 10 đối tượng đã chờ sẵn. Sau đó, hai nhóm đối tượng đã dùng gạch đá và hung khí đuổi đánh nhau, gây thương tích cho nhiều người, làm náo loạn cả một khu phố, gây cản trở giao thông và các hoạt động bình thường của quần chúng.
Hiện công an huyện Yên Mỹ đang tạm giữ các đối tượng để điều tra làm rõ.